Thì bị lực lượng công an bắt giữ. Phương thừa nhận trong khoảng một tháng.
Phương đã đưa nhiều lượt người xuất nhập cảnh trái phép với giá 2 triệu đồng tiền công một lượt.
Hiện Nguyễn Hoài Phương đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng triệt phá thành công một ổ nhóm đánh bạc liên tỉnh, bắt giữ 40 đối tượng.
Đây là ổ nhóm đánh bạc lưu động do một đối tượng cầm đầu tổ chức với nhiều thủ đoạn mới hết sức tinh vi.
Các đối tượng tham gia đến từ nhiều tỉnh thành phố.
Đối tượng tổ chức và trực tiếp cầm cái của ổ nhóm đánh bạc liên tỉnh này là Đặng Văn Sơn, hộ khẩu thường trú tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Sơn cùng đồng bọn chuyên tổ chức hoạt động cờ bạc liên tỉnh, có tới 60 đến 70 đối tượng tham gia đánh bạc sóc đĩa ăn tiền.
Chủ yếu đến từ các tỉnh như Lạng Sơn, Hà Nội, Quảng Ninh.
Theo đối tượng Sơn khai nhận, để tham gia sới bạc, mỗi con bạc đến chơi phải nộp cho Sơn 1 triệu đồng tiền phí vào sới.
Em cũng chơi được khoảng chục ngày rồi.
Vâng, em cứ đi chơi lung tung mỗi chỗ một hôm ấy, tại vì nó không cố định một chỗ.
Thì bây giờ em cầm cái thì cái sóc đôi em cũng mở, cứ mở lên ba trắng thì đánh người ta đánh 500.000 mình giam 400.
Ở đây có tổ chức nhưng mà trước kia em chơi nhưng không chơi nữa.
Thì hôm nay em lại tổ chức em chơi ở đây.
Có khách người ta gọi xe đến thì em trả tiền đầu xe, 2,5 triệu một đầu xe.
Sơn là một đối tượng đã từng có tiền án.
mà từ khi em đến đây em đã có tiền hán

Nhiều các đối tượng đã có tiền án tiền sự để phục vụ cho cái ổ nhóm đánh bạc.
Đối tượng này có sử dụng rất nhiều các cái thiết bị kiểu như cờ bạc bịp.
Mỗi một ngày là đối tượng sẽ sử dụng một cái điểm để tổ chức đánh bạc.
Thế khi mà các cái con bạc đến thì thường thường là sẽ có một cái đối tượng.
Tập hợp đến một cái điểm nhất định.
Sau đó là lên trên các phương tiện do đối tượng chuẩn bị sẵn.
Và không thông báo trước bất kể một cái điểm nào.
Khi mà các con bạc lên trên xe là đối tượng thu toàn bộ điện thoại của con bạc.
Tại địa điểm nhà của đối tượng Sơn ở huyện An Lão.
Cơ quan chức năng bắt quả tang 40 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Quá trình bắt thu giữ nhiều tang vật, công cụ, phương tiện liên quan đến hoạt động.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Gần như là tất cả các địa điểm mà Sơn dùng để đánh bạc.
Là rất là khó khăn trong quá trình truy bắt.
Rất là rộng, rất là trống trải.
Khi cơ quan công an đến là các đối tượng có 3, 4 chốt canh.
Là đã phát hiện từ xa và dùng cái bộ đàm đã thông tin từ ngoài vào đến trong.
Cho nên khi nếu mà cơ quan công an, cơ quan chức năng có vào bắt.
Thì các đối tượng gần như cũng đã giải tán.
Không còn một đối tượng nào ở cái chính là cái nơi mà thực hiện hành vi phạm tội đấy.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Làm rõ hành vi các đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào sáng qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một thanh niên 33 tuổi trú tại xã Tịnh Thiện, thành phố Quảng Ngãi.
Về hành vi sử dụng mạng xã hội xúc phạm uy tín, danh dự, nhân phẩm của người khác.
Với mức phạt là 7.500.000 đồng.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận dù không quen biết bị hại.
Thế nhưng khi thấy bài viết có liên quan đến bị hại trên mạng xã hội Facebook.
Thì đã tham gia bình luận nội dung không phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Xúc phạm uy tín danh dự của người đó.
Sau đó nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Người này đã chủ động xóa nội dung bình luận.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung chính.
Trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Với phần trình bày của biên tập.
Viên Minh Hương. Xin mời chị Minh Hương ạ.
Vâng, cảm ơn Thu Hương.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Để tăng cường hiệu quả trong phối hợp.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong cộng đồng, đặc biệt là trong công tác.
Điều tra, truy vết để khoanh vùng, dập dịch triệt để.
Đồng thời ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và tập trung triển khai các nhiệm vụ cấp bách.
Thông tin này được đăng tải trên báo.
Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Yêu cầu công an tất cả các đơn vị địa phương.
Phải quán triệt thực hiện nghiêm các chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ, của Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch Bộ Công an, Cục Y tế.
Và của Văn phòng Bộ Công an.
Đặc biệt là chỉ thị số 04 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong tình hình mới.
Và ngoài yêu cầu và phương án đảm bảo an toàn.
Tránh lây nhiễm cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Tại các khu vực trọng điểm về dịch.
Ban chỉ đạo cũng yêu cầu các bệnh viện.
Cơ sở y tế Công an Nhân dân.
Thực hiện nghiêm ngặt công tác phòng chống lây nhiễm chéo.
Kiện toàn các đội cơ động phản ứng nhanh.
Sẵn sàng tham gia mạng lưới của Bộ Y tế.
Khi được yêu cầu.
Và tham gia hỗ trợ tuyến dưới khi được phân công.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tăng cường kiểm tra giám sát.
Phát hiện các trường hợp nhập cảnh trái phép.
Tăng cường giả soát, kiểm tra chặt chẽ.
Các cơ sở lưu trú, các khu vực tập trung.
Người nước ngoài cũng như xác minh.
Phát hiện các đường dây đưa người nước ngoài.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Gần 900.000 sĩ tử đã hoàn thành.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2020, một kỳ thi đặc biệt.
Có 102 trong lịch sử.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Và thí sinh hào hứng vì đề thi vừa sức.
Các địa phương thì vui mừng.
Vì bước đầu kỳ thi diễn ra nghiêm túc và an toàn.
Điều này ghi nhận những nỗ lực.
Của cả thầy và trò của chính phủ.
Ngành giáo dục, các địa phương.
Và toàn thể xã hội khi thực hiện hai nhiệm vụ kép.
Vừa thi vừa chống dịch.
Và ghi nhận này trên báo.
Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Vừa thi vừa chống dịch.
Đó là nhiệm vụ kép của cả thí sinh.
Lẫn cán bộ làm nhiệm vụ của kỳ thi năm nay.
Ông Nguyễn Văn Thành, trưởng điểm thi.
Trung học phổ thông Võ Thị Sáu, Bình Thạnh.
Tp hcm cho hay.
Với hơn 30 năm công tác trong ngành giáo dục.
Đây là một kỳ thi đặc biệt với ông.
Ngoài vấn đề thực hiện đúng quy chế.
Thì chúng tôi phải đảm bảo tốt nhất công tác phòng chống dịch.
Tất cả thầy cô tại điểm thi.
Sẽ phải làm hết sức mình và rất kỹ càng.
Đúng quy chế, quy định hướng dẫn.
Cũng về nội dung này thì ghi nhận.
Trên một điểm thi thuộc huyện Đan Phượng của Hà Nội.
Thì có một giáo viên là trường hợp F1.
Do đó thì Hà Nội đã chỉ đạo.
Chuyển cả điểm thi này.
Sang điểm thi trường trung học cơ sở Tân Hội.
Thay toàn bộ tổ cán bộ coi thi.
Tại điểm thi này bằng tổ khác.
Bên cạnh đó thì qua rà soát.
Hà Nội có 3 thí sinh thuộc diện F2.
Và 68 thí sinh từ Đà Nẵng về.
Dù kiểm tra nhanh đều âm tính.
Thế nhưng vẫn có nguy cơ tiềm ẩn nhiễm virus sars cov hai.
Nên tổng cộng 71 thí sinh này.
Đều được bố trí thi đợt sau.
Theo Sở Y tế Hà Nội.
Từ chiều ngày 8 tháng 8 năm 2000.
Đã triển khai lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Cho những người từ Đà Nẵng.
Về trong thời gian từ ngày 15.
Đến ngày 29 tháng 7.
Gửi các đơn vị của Bộ Y tế xét nghiệm.
Và tính đến 14 h ngày mười tháng 8.
Thì đã lấy được 7.554 mẫu.
Đã có kết quả 1.297 mẫu đều âm tính.
Thông tin này được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Khắc Hiền cho biết.
Qua rà soát trong tuần.
Có thêm 14.503 người về từ Đà Nẵng.
Trong khoảng thời gian khuyến cáo.
nâng tổng số lên chín mươi tám bốn trăm linh
Trong đó về từ ngày 15 tháng 7.
Có 75.817 người.
Thành phố đã xét nghiệm nhanh.
Cho 75.104 người.
Có 13 trường hợp dương tính.
Xét nghiệm lại bằng pcr đều âm tính.
Xét nghiệm pcr cho 859 người.
Có một trường hợp dương tính.
Là bệnh nhân 752 tại huyện Phúc Thọ.
Và cũng vào chiều ngày 10 tháng 8.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội.
Tổ chức giao ban.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung.
Trưởng ban chỉ đạo lưu ý.
Khâu yếu nhất và dễ bùng phát dịch bệnh nhất.
Là trong các bệnh viện.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố một lần.
Yêu cầu Sở Y tế thường xuyên đôn đốc.
Làm sao để các bệnh viện, phòng khám.
Phải quản lý chặt chẽ.
Phân luồng khám chữa bệnh tuân thủ.
Quy trình phòng dịch.
Thành ủy Hà Nội sẽ thành lập 16 đoàn kiểm tra đột xuất.
Công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Chủ tịch ubnd tp nhắc nhở.
Ban chỉ đạo các quận huyện.
Các đội phản ứng nhanh.
Phải đảm bảo trực 24 trên 7.
Khẩn trương đảm bảo vật tư tiêu hao.
Để phòng chống dịch.
Còn trên báo Lao động ngày hôm nay.
Đã đăng tải bài viết với nội dung như sau.
Đó là hiện các tỉnh thành khu vực miền Trung.
Đã có thể tự chủ việc xét nghiệm covid mười chín.
Đặc biệt là phương pháp xét nghiệm gộp.
Được tập trung lấy mẫu.
Tại các khu dân cư.
Xuất hiện các ca nhiễm covid mười chín.
Nhằm nhanh chóng khoanh vùng truy vết.
Và tăng năng lực xét nghiệm cộng đồng.
Rút ngắn thời gian truy vết.
Tìm ca dương tính.
Có thể chạy sớm, chạy trước sự lây lan.
Của dịch trong cộng đồng.
Theo báo Lao Động thì vào đến sáng.
ngày mười tháng tám
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng.
CDC đã xét nghiệm được hơn 39.700 mẫu bệnh phẩm.
Phát hiện 269 ca dương tính.
Với virus sars cov hai.
Hiện trung bình mỗi ngày đơn vị.
Có thể thực hiện được gần 5.000 mẫu.
Tăng đáng kể so với trước đây.
Từ ngày bảy tháng 8.
CDC Đà Nẵng bắt đầu thực hiện công tác xét nghiệm gộp.
Việc lấy mẫu dịch hầu họng.
Được phân theo các nhóm đối tượng cụ thể.
Có nguy cơ giống nhau.
Việc xét nghiệm gộp sẽ giúp tiết kiệm hóa chất xét nghiệm.
Đặc biệt là phương pháp xét nghiệm gộp.
Được tập trung lấy mẫu.
Tại các khu dân cư xuất hiện các ca nhiễm covid mười chín.
Nhằm nhanh chóng khoanh vùng truy vết.
Và tăng năng lực xét nghiệm cộng đồng.
Rút ngắn thời gian truy vết.
Tìm ca dương tính.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật vừa tiếp nhận một máy xét nghiệm covid mười chín.
Và kit do các đơn vị hỗ trợ.
Trước mắt thì đáp ứng đủ nhu cầu.
Xét nghiệm covid mười chín cho những trường hợp.
Nghi ngờ trên địa bàn.
Tỉnh Khánh Hòa cũng đang hoàn tất.
Lắp đặt hai máy xét nghiệm covid mười chín.
Tại CDC Khánh Hòa, Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Công suất hoạt động của các máy.
Đạt khoảng 800 mẫu xét nghiệm một ngày.
Còn tại tỉnh Quảng Nam.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Từ ngày 27 tháng 7 đến tối ngày chín tháng 8.
Đã triển khai thực hiện hơn 14.

Trong đó 72 mẫu dương tính,

Và hơn 6.200 mẫu.
Đang chờ kết quả.
Công an huyện Gò Công Đông.
Cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Khánh Duy.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Chém người khác vì ghen tuông.
Đối tượng Nguyễn Khánh Duy.
sẽ năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Cư trú ấp Kinh Giữa, xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Duy khai nhận đêm 11 tháng 6.
Phát hiện vợ nhắn tin hẹn hò với anh Mai Văn Hậu.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Cư trú xã Bình Thới, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Đến ngày 12 tháng 6.
Thấy vợ lấy xe ra khỏi nhà.
Duy theo dõi và rủ thêm ba người bạn đi cùng.
Khi đến ấp Nghĩa Chí, xã Phước Trung, huyện Gò Công Đông.
Duy phát hiện vợ đang đi cùng anh Hậu.
Nên dùng bình xịt hơi cay tấn công.
Và dùng dao chém anh Hậu gây thương tích 40%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tháp 10.
Tỉnh Đồng Tháp vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hồng Nhạn.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng sơ hở của chủ nhà.
Để lấy đi điện thoại di động giá trị.
Theo điều tra, đối tượng Nguyễn Hồng Nhạn.
tuổi, ngụ thị trấn Mỹ An.
Tháp 10 Đồng Tháp.
Vào ngày 4 tháng 8, nhà phát hiện tại trại mộc của anh Nguyễn Thanh Phương.
Tại thị trấn Mỹ An, Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Mở cửa nhưng bên trong không có người trông coi.
nên đi vào bên trong lấy trộm được một điện thoại.
Sau đó nhanh chóng tổ thoát khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và qua công tác truy xét đối tượng.
Đến ngày 6 tháng 8.
Công an huyện Tháp 10 bắt giữ đối tượng Nhạn.
Cùng tan vật có liên quan.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cùng ở tỉnh Đồng Tháp.
Công an huyện Tân Hồng vừa bắt quả tang.
Đối tượng tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Vào lúc 13 h ngày 9 tháng 8.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng trinh sát công an huyện Tân Hồng.
Tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành bắt quả tang.
Đối tượng tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Ba triệu đồng tiền mặt, 8 bộ bài tay 52 lá.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận hành vi của mình.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tân Hồng.
Tỉnh Đồng Tháp tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận Bình Tân đang làm rõ vụ.
Một nhóm thanh niên nghi đã cướp giật.
Tài sản người đi đường và bị truy đuổi.
Rồi gây tai nạn liên hoàn trên đường Trần Văn Dầu.
Phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, tp Hcm.
Theo đó, vào khoảng 16 h 30 phút.
Chiều ngày 10 tháng 8.
Bốn nam thanh thiếu niên tuổi từ 16 đến 20.
Chở nhau trên hai xe máy.
chạy với tốc độ cao trên đường Trần Văn Dầu.
Hướng từ quốc lộ 1 về đường An Dương Vương.
Phía sau nhóm người này là một số người chạy đuổi theo bằng xe máy.
Khi gần đến giao lộ Trần Văn Dầu.
Đường số 7 quận Bình Tân.
Nhóm thanh thiếu niên bốn người không làm chủ tay lái.
Đã va vào dòng phương tiện dừng chờ đèn đỏ.
Và va trúng ô tô 7 chỗ.
Lúc này nghe tiếng tri hô cướp.
Nhiều người gần đó đã lao ra hỗ trợ.
Vây bắt nhóm thanh thiếu niên.
Tuy nhiên, một trong số này đã bỏ chạy.
Những người còn lại đã bị khống chế.
Do ngã xe bị thương.
Mọi người trong nhóm này được đưa vào bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Hai người còn lại được bàn giao cho công an xử lý.
Theo đó, nhóm thanh thiếu niên này bước đầu được cho là đã giật tài sản của người đi đường.
Nên bị truy đuổi.
Vụ việc gây náo loạn trên đường.
Giao thông qua khu vực ủng tắc.
Sáng phương Nam xin tiếp tục với cụm thông tin về giáo dục.
chiều tối ngày mười tháng tám
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm vừa công bố điểm chuẩn.
Vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập.
trường trung học phổ thông nguyễn thường hiền
Vẫn là quán quân về mức điểm chuẩn sau các kỳ tuyển sinh.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền.
Quận Tân Bình có điểm trúng tuyển nguyện vọng 1.
Là 41 điểm, cao nhất trong tất cả các trường.
Kế đến là trường trung học phổ thông Gia Định.
Lấy nguyện vọng 1 là 39 điểm.
Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Có nguyện vọng 1 là 38,25 điểm.
Trung học phổ thông Phú Nhuận là 37,5 điểm.
Trung học phổ thông Mạc Đỉnh Chi.
Có nguyện vọng 1 là 37,25 điểm.
Trung học phổ thông Bùi Thị Xuân.
Lấy 37 điểm.
Một số trường trung học phổ thông tại các quận huyện ngoại thành.
Như huyện Nhà Bè, Cần Giờ, Củ Chi.
giao động từ 16 đến 23 điểm.
Trong khi đó, trường trung học phổ thông tại huyện Hóc Môn.
Điểm chuẩn giao động từ 23 đến 26 điểm.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm lưu ý.
Các học sinh trúng tuyển sẽ nộp hồ sơ nhập học.
Từ ngày 12 đến ngày 22 tháng 8.
Tại trường trung học phổ thông nơi trúng tuyển.
Như vậy năm nay, thành phố Hồ Chí Minh công bố điểm chuẩn vào lớp 10.
Sớm hơn dự kiến 10 ngày.
Trong 2 ngày thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều trận mưa lớn bất chợt.
Kèm theo gió giật mạnh.
Tuy nhiên, vượt qua những khó khăn về thời tiết.
Các thí sinh vẫn vững vàng tâm thế hoàn thành các môn thi.
Và ra về trong tâm trạng phấn khởi.
Đặc biệt nhận định là nội dung ra đề khá bám sát.
Bài thi minh họa đã làm qua.
Kết thúc ngày thi cuối.
Theo nhận định của các thí sinh tại tp hcm.
Nội dung đề thi bám sát chương trình sách giáo khoa lớp 12.
Và giảm tải theo quy định.
Nếu giáo viên dạy và học sinh ôn thi.
Bám sát theo đề thi minh họa.
Thì học sinh tự tin hoàn thành tốt.
Đề thi năm nay thì cũng khá là dễ.
Em tự tin nhất là môn địa.
Bởi vì môn địa khá là dễ.
Cũng.
Rất là.
Cũng khá là hay.
Đề thi năm nay thì có vẻ là dễ hơn những cái đề thi trước.
Mà em đã làm.
Có lẽ là tụi em ôn kỹ hơn.
Cho dù là thời gian có vẻ gấp rút trong mùa dịch này.
Cảm giác rất là hồi hộp.
Nhưng mà cũng rất thật sự vui vì.
Được thi vào ngày hôm nay.
Em mong ước là tất cả các bạn thí sinh đều.
Đạt điểm cao kỳ thi này.
Sau 2 ngày thi.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Các điểm thi đều đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Chuẩn bị đầy đủ phòng cách ly, phòng thi dự phòng.
Các cơ quan chức năng như điện lực, y tế.
Và các quận huyện.
Bố trí lực lượng trực tại các điểm thi.
Đảm bảo xử lý nhanh chóng trường hợp xảy ra sự cố bất ngờ.
Tổng số thí sinh đăng ký dự thi của tp hcm.
là hơn bảy mươi bốn bảy trăm linh
Ở 115 điểm thi.
Về tình hình sức khỏe của các em thí sinh thì hôm nay thì các em thí sinh cũng ổn định như ngày hôm qua. Ở điểm.
Thi có một thí sinh bị sức khỏe không không tốt ở trong cái giờ làm bài môn tổ hợp khoa học xã hội, hết giờ làm bài của môn sử thì em này.
Và được chăm sóc y tế. Trung tâm y tế quận 10 cũng đã vào chăm sóc và sau đó em tiếp tục thi ở phòng thi riêng và cuối cùng thì em cũng hoàn thành được bài thi của mình. Mặc dù kỳ thi.
về cán bộ coi thi thì có một cán bộ coi thi
Sự đồng hành của các bậc phụ huynh, của cơ quan ban ngành, doanh nghiệp, thanh niên tình nguyện trong hoạt động hỗ trợ tiếp.
Sức là động lực cho thí sinh và người thân thí sinh tp hcm.
và chúng tôi cũng sẽ xử lý sau pha kỳ thi
Có thể thấy công tác đảm bảo an ninh tại các điểm thi đã.
Công an tỉnh thực hiện theo đúng kế hoạch, để lại.

Bộ về hội đồng thi, đồng thời.
Cũng giám sát các khâu là sao in đề thi rồi.
Chấm thi, rồi coi thi, rồi vận chuyển cái đề thi từ hội đồng thi đến các.
Điểm thi và ngược lại là đảm bảo.
An toàn các cái bài thi. Thứ hai là phối hợp với hội đồng.
Thi, các điểm thi để rà soát thẩm định tiêu chuẩn điều kiện của.
Thành viên tham gia hội đồng thi, điểm thi phối hợp.

Sao in đề thi, tra các cái phương tiện thiết.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lê Văn Đức, sinh năm 1968.
Trú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 4 tháng 8, Đức điều khiển xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 38C 10694.
Xuất phát từ xã Sơn Tiến, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, đi theo đường Hồ Chí Minh về nhà ở huyện Hương Khê.
Khi đi đến dốc chuông thuộc địa phận thôn Tây Nam, xã Sơn Lễ, huyện Hương Sơn.
Thì gây tai nạn với xe mô tô biển kiểm soát 38 P1 0695 do anh Đào Viết Lâm sinh năm 1973.
Trú tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển, làm anh Lâm tử vong tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, Đức đã điều khiển xe ô tô đầu kéo rời khỏi hiện trường, chạy theo đường Hồ Chí Minh về nhà.
Khi chạy qua địa phận xã Phúc Đồng, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Thì bị cơ quan chức năng phát hiện và triệu tập làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Lê Văn Đức đã thừa nhận hành vi điều khiển xe ô tô đầu kéo gây ra vụ tai nạn giao thông nói trên.
Từ khi Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực, mức xử phạt tăng nặng và việc tuyên truyền, kiểm tra, xử lý vi phạm của lực lượng chức năng diễn ra thường xuyên liên tục.
Đã khiến người dân tự giác nâng cao ý thức của mình hơn trong việc chấp hành luật giao thông.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây tình trạng người dân sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Bất chấp mức xử phạt rất nặng đang có chiều hướng gia tăng trở lại.
Và thậm chí khi bị lực lượng chức năng dừng phương tiện để kiểm tra, nhiều người vi phạm còn tỏ ra chống đối.
Ghi nhận tại thành phố Lào Cai của tỉnh Lào Cai.
Uống rượu xong nhưng vẫn điều khiển phương tiện.
Người đàn ông này được lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, lại không chấp hành theo hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Sau khi được vận động khuyên giải mới chịu hợp tác.
Và kết quả đo được trong hơi thở của người vi phạm này có nồng độ cồn ở mức cao.
Bác tên là Nguyễn Tiến Lượng đúng không?
Bác bây giờ này thông báo cho lỗi vi phạm cho bác này.
Thứ nhất là bác đang điều khiển xe ô tô và có sử dụng nồng độ cồn.
Thổi kết quả của cái biên bản kiểm tra này là kết quả là 0,752 mg trên lít khí thở.
Cái lỗi vi phạm này của bác là tạm giữ phương tiện.
tạm giữ phương tiện
Tạm giữ phương tiện 7 ngày theo luật xử lý vi phạm hành chính.
Và cái mức phạt tiền này của bác cũng thông báo luôn là mức phạt tiền này của bác là phạt 35.
Triệu. Có uống một tí.
Gọi là đi đám cưới.
Anh em thì cũng uống một tí.
Xe là các cháu nó lái.
Nhưng mà mình.
Lại bảo thôi chúng mày cứ đi việc của chúng mày đi.
Thì chú tự đi về.
Bởi vì chú ở ngay đây mà.
Chú ở Nam Cường này thôi mà.
Bắc Cường xuống Nam Cường thôi.
Nó chỉ hai ba cây thôi.
Đấy chính là như thế.
Còn đây là một trường hợp khác vi phạm nồng độ cồn.
Sau khi lực lượng chức năng tiến hành đo nồng độ, biết mình vi phạm nhưng người đàn ông này nhất định không chịu ký nhận vào biên bản vi.
Phạm.
Chống đối khi bị lực lượng chức năng kiểm tra. Trên mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Nhiều người còn lập tổ nhóm dùng từ lóng báo các chốt có lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ để tránh bị xử lý như thế này.
Thủ Dầu Một bắn chip nhá, vừa dính nhá.
Cầu Phố Mới đang nắng gắt anh em nhá. 237.
Chiều Hà Nội lên Lào Cai có nắng vàng không anh em ơi? Cầu phố mới ong băng bắt đầu làm tổ từ ngã 6 sang phố mới nhá.

đối với công an thành phố lào cai thì chúng tôi đang xây dựng một kế hoạch cao điểm
Kiểm tra các loại phương tiện, đặc biệt là tập trung vào các loại phương tiện.
Người điều khiển phương tiện tham gia trên đường có hơi thở nồng độ cồn.
Đối với việc kiểm tra nồng độ cồn, chúng tôi kiểm tra toàn bộ các phương tiện và hầu như không có vùng cấm.
Kiểm tra bất cứ phương tiện nào và xử lý nghiêm triệt để tất cả.
Đối với tất cả các người tham gia phương tiện có nồng độ cồn.
Để công tác kiểm tra kiểm soát nồng độ cồn đạt hiệu quả hơn nữa.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì ý thức của mỗi người dân cần được nâng cao.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Thời gian này, bên cạnh việc xử lý các trường hợp vi phạm đến nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai cũng thực hiện nghiêm túc.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế trong công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Khi kiểm tra, mỗi người vi phạm sẽ được tổ công tác sử dụng ống thổi dùng một lần.
Để đảm bảo vệ sinh và trong phòng chống dịch bệnh.
Vietnam Airlines dự kiến sẽ thực hiện 3 chuyến bay trong các ngày từ 12 đến ngày 13 tháng 8.
Chở hơn 700 du khách bị mắc kẹt tại Đà Nẵng trở về từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyến bay được các cơ quan chức năng phối hợp cùng với Vietnam Airlines tổ chức thực hiện.
Trên cơ sở ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hành khách chủ yếu là khách du lịch bị kẹt lại tại Đà Nẵng.
Do thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Trong đó bao gồm nhiều trẻ em.
Các hành khách, phi hành đoàn sau khi trở về phải thực hiện các biện pháp giám sát cách ly y tế tại địa phương theo quy định.
Dự kiến tổng cộng có hai chuyến bay ngày 12 tháng 8 chở hơn 400 người trở về Hà Nội.
Một chuyến bay ngày 13 tháng 8 chở hơn 300 người trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng qua, ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã trực tiếp thị sát tình hình.
Việc thực hiện quy trình kỹ thuật lấy mẫu cộng đồng.
Đặc biệt là việc lấy mẫu theo phương thức.
Nhằm quyết liệt triển khai chủ trương nâng cao năng lực xét nghiệm, truy vết, cách ly, dập dịch.
Tại các khu vực công cộng, cộng đồng dân cư có số lượng mẫu xét nghiệm lớn.
Thành phố Đà Nẵng đã áp dụng phương pháp xét nghiệm gộp nhóm.
Qua kiểm tra, ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết.
Phương pháp này giảm thiểu đáng kể được tốc độ lấy mẫu.
Mỗi ngày có thể xét nghiệm được từ 5.000 đến 7.000 mẫu.
Như vậy có thể mở rộng diện nghi ngờ để xét nghiệm, nhanh chóng khoanh vùng.
Và ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Trong thời gian tới, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tiến hành lấy mẫu.
Ở tất cả khu vực cộng đồng để loại bỏ nguy cơ.
Sắp tới đây, những du khách kẹt lại ở thành phố Đà Nẵng sẽ được bố trí chuyến bay.
Để về lại địa phương tại hai đầu mối là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Với họ thì đây chắc chắn là chuyến du lịch không mấy dễ chịu.
Khi đã phải lưu lại Đà Nẵng một cách bất đắc dĩ trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thế nhưng chính trong hoàn cảnh đặc biệt ấy thì du khách lại càng ấn tượng.
Bởi những tình cảm và sự hỗ trợ kịp thời của người dân cũng như chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Không kịp rời khỏi Đà Nẵng trước lúc thành phố thực hiện lệnh giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ vào giờ ngày 28 tháng 7.
Đến nay, đã hơn 2 tuần gia đình anh Chu Văn Trung lưu lại tại Đà Nẵng.
Được khách sạn miễn phí hoàn toàn tiền phòng, hỗ trợ cho phép nấu ăn ngay tại bếp ăn của khách sạn.
Bởi vậy dù không tránh khỏi tâm trạng sốt ruột lo lắng, nhưng anh Trung cảm thấy rất ấm lòng. Trong cái thời buổi khó khăn như này mà tạo được những cái điều đấy thì thực sự là rất rất ấm tình người.
Còn với anh Nguyễn Hữu Huy, có gia đình hơn 20 người kẹt lại Đà Nẵng.
Cơ sở lưu trú này giờ đã trở nên thân thuộc bởi những gắn bó.
Trong suốt thời gian qua.
Anh xung phong xuống đây để làm nhiệm vụ trông coi khách sạn khi mà hầu hết nhân viên đã nghỉ việc.
Và trăn trở cùng với những lo lắng của người dân thành phố.
Thành phố Đà Nẵng cố gắng hoàn thành tất cả các nhiệm vụ để cách ly và điều trị được hạn chế vấn đề dịch bệnh lan truyền.
Sắp tới đây, Đà Nẵng sẽ bố trí chuyến bay để đưa khách du lịch trở về địa phương.
Tại hai đầu mối là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để chuẩn bị cho công tác này, ngày 9 tháng 8, Sở Du lịch thành phố đã phối hợp với Sở Y tế gấp rút xét nghiệm cho hơn 700 du khách.
Chúng tôi cũng thống kê đã có hơn 1.700 khách du lịch từ các tỉnh đến với Đà Nẵng.
Và nay thì muốn trở về địa phương thì thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cho phép khách du lịch được trở về địa phương.
thì chúng tôi cũng đã được sự hỗ trợ
Được sự hỗ trợ của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh để tạo điều kiện đón những khách này và thực hiện cách ly.
Thấy rất vui sướng và rất vui mừng được đưa về địa phương của mình.
Vui mừng vì sẽ được trở về nhà, nhưng rất nhiều du khách cho biết họ sẽ tiếp tục quay lại Đà Nẵng khi tình hình dịch bệnh đã ổn định.
Tình nguyện còn thêm một nhiệm vụ là đưa ra giải pháp góp phần ngăn ngừa dịch bệnh. Điểm thi trường Trung học phổ thông Việt Đức, điểm thi trường Trung học cơ sở Nghĩa Tân, điểm thi trường Trung học phổ thông Cầu Giấy và nhiều điểm thi trên cả nước đều có mặt những bạn trẻ với bộ đồng phục màu xanh.
Em tên Nguyễn Đồng Thế, đến từ trường Đại học Giao thông Vận tải.
Hôm nay thì tại điểm trung học cơ sở Nghĩa Tân thì nhiệm vụ của em là đứng phát nước hỗ trợ các bạn sĩ tử đến phòng thi ạ.
Tôi là Tạ Quang Sơn.
Học khóa K60 của trường Đại học Giao thông Vận tải.
Nhiệm vụ của tôi tại điểm thi này là phân luồng giao thông.
Đến hẹn lại lên, tiếp sức mùa thi thì năm nào các bạn sinh viên cũng làm và những việc như vậy cũng quen thuộc.
Còn năm nay, các bạn có thêm một việc đặc biệt khác.
Em tên là Ngô Thu Trang, sinh viên năm nhất trường Đại học Giao thông Vận tải.
Trước khi vào phòng thi để phòng dịch Covid.
Em tên là Đàm Viết Sơn, đến từ trường Đại học Giao thông Vận tải, đến điểm thi trung học cơ sở.
Nghĩa Tân để phát khẩu trang ạ.
Phát khẩu trang, xịt khuẩn tay cho thí sinh để phòng chống dịch COVID-19.
Công việc thì đơn giản, nhưng trách nhiệm lại nặng nề bởi tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Lê Minh Hải, một sinh viên tham gia tiếp sức mùa thi.
Những ngày trước, Hải xin phép bố mẹ tham gia tình nguyện cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Hải đã bị phản đối nhiều, thế nhưng cũng đã thuyết phục được bố mẹ mình bằng suy nghĩ, trách nhiệm của tuổi trẻ với cộng đồng.
Bố mẹ em cũng lo lắng, bảo là đợt này dịch thì cũng bảo là em về quê, nhưng mà em xin phép bố mẹ thêm vài hôm nữa để giúp các em. Năm trước em thi thì các anh chị cũng đến giúp sức của các em, cho nên là em cũng muốn góp phần giúp sức các em, cho các em có một tinh thần thi thoải mái tốt hơn. Thì thực sự thì khi mà mình đã quyết định tham gia những cái hoạt động mà đến cái nơi đông người như này ấy,
Thì bọn em cũng đều biết là sẽ có là cũng có nguy cơ bị mắc bệnh cũng khá là cao ấy.
Nhưng mà bọn em cũng đều có những cái biện pháp phòng tránh.
Ví dụ như là đeo khẩu trang, sát khuẩn tay và đeo bao tay trước khi hoạt động.
Và bọn em đều giữ khoảng cách, như chị đều thấy là bọn em đều giữ khoảng cách 2 mét một người ấy.
Để giữ khoảng cách tốt nhất và bảo vệ bản thân mình ạ.
Bên trong phòng thi là những căng thẳng.
Kỳ thi quyết định tương lai mỗi thí sinh sau 12 năm ăn học, thì bên ngoài cổng trường là hỗ trợ, giúp đỡ, tiếp thêm sức mạnh cho các sĩ tử.
Và không chỉ thí sinh, sự giúp đỡ của những sinh viên tình nguyện giúp người nhà các em bớt đi khó khăn.
Tôi thấy là các bạn ấy là rất nhiệt tình với các em thí sinh.
Từ cổng đã đón các em và là động viên cho các em có động lực để các em làm bài tốt.
Mai đây, những thí sinh dự thi hôm nay có thể cũng sẽ trở thành sinh viên.
Có thể sẽ tiếp nối việc tham gia tình nguyện để tiếp sức cho thí sinh và người nhà thí sinh trong các mùa thi.
Và các em sẽ viết tiếp câu chuyện đẹp của tuổi trẻ về trách nhiệm với cộng đồng xã hội.
Hình ảnh đẹp về những tình nguyện viên tiếp sức mùa thi trong dịch bệnh Covid-19 cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.
Xin chúc quý vị sẽ có một ngày mới nhiều niềm vui và đừng quên luôn đeo khẩu trang và thường xuyên rửa tay sát khuẩn.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.